Nắng nóng gay gắt, nhiệt độ luôn ở mức cao từ 38 đến 39 độ C là thời tiết mà Đà Nẵng và miền Trung đang phải trải qua trong những ngày này.
Để góp phần bảo đảm sức khỏe cho các sĩ tử trong mùa thi năm nay, tại các trường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã trang bị nhiều phương tiện chống nắng nóng giúp các thí sinh yên tâm thi cử.
Trường Trung học phổ thông Thái Phiên, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng là một trong 25 điểm trường sẽ diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Để đối phó với thời tiết nắng nóng gay gắt trước và trong thời gian diễn ra kỳ thi.
Cùng việc xây dựng mô hình trường học xanh, nhà trường còn thường xuyên sửa chữa, đầu tư các thiết bị chống nắng giúp bảo vệ sức khỏe cho giáo viên và học sinh.
Trước đây hơn tuần thì nhà trường đã cho là tu sửa lại các quạt và các cửa kính để mở cho thoáng khi các em thi.
Tức là toàn bộ quạt mà để chống nắng thì nhà trường đã chuẩn bị sẵn sàng.
Là từ khâu là kiểm tra cơ sở vật chất, kiểm tra quạt rồi tất cả nước uống vệ sinh thì chúng ta chuẩn bị tốt.
Năm nay thì nhà trường còn tổ chức thêm các hoạt động và đặc biệt là chú ý đến cái bổ sung về cơ sở vật chất.
Mới bắt một hệ thống rèm che cho tất cả các phòng học để đảm bảo cho thí sinh được yên tâm và sức khỏe để.
Có thể đảm bảo kỳ thi tốt nhất.
Nhiều trường còn sử dụng lưới che nắng dưới tán cây để tạo bóng mát cho học sinh ngay giữa sân trường, khu vực ghế đá.
Bố trí hệ thống nước uống giúp giải nhiệt cho các thí sinh và tăng cường bảo đảm vệ sinh môi trường.
Chúng tôi cũng rất mừng là các ủy ban nhân dân các quận huyện cũng đã có các cái văn bản hướng dẫn cụ thể cho các lực lượng trên địa bàn.
Và đặc biệt là cũng hướng dẫn cho các cái trường tiểu học, các cái trường trung học cơ sở.
Gần các cái điểm thi tiến hành mở.

Vào những cơ sở này.
bởi các dãy hành lang và phòng thi sẽ góp phần bảo đảm sức khỏe cho thí sinh tham gia ký thi trung học phổ thông quốc gia

Đặt hợp lý ở các dãy hành lang và phòng thi sẽ góp phần bảo đảm sức khỏe cho thí sinh tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2018 diễn ra từ ngày 24 đến 27 tháng 6 năm 2018.